Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay chúng tôi có mời tới trường quay giáo sư tiến sĩ Trần Thục.
Phó Chủ tịch Hội đồng Tư vấn của Ủy ban Quốc gia về biến đổi khí hậu.
Vâng, cảm ơn giáo sư đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, xin chào.
Trước khi chúng ta bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời giáo sư cùng quý vị cùng chúng tôi theo dõi những tóm lược.
Về kịch bản cập nhật về biến đổi khí hậu và nước biển dâng mà Việt Nam vừa đưa ra?
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa cập nhật kịch bản biến đổi khí hậu và nước biển dâng đến cuối thế kỷ thứ 21.
Theo đó, nếu nước biển dâng 100 cm, khoảng 16,8%
Diện tích đồng bằng sông Cửu Long, 1,47% diện tích các tỉnh ven biển miền Trung từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Diện tích thành phố Hồ Chí Minh, 38,9% diện tích đồng bằng sông Cửu Long sẽ có nguy cơ bị ngập.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, dự báo nếu mực nước biển dâng 100 cm sẽ có khoảng 16,8% diện tích bị ngập.
Phải nói là đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam là một trong những cái đồng bằng trên thế giới.
Bị tác động mạnh mẽ nhất về biến đổi khí hậu.
Chúng ta biết rằng nước biển nếu mà dâng lên thì lên đến 1 mét thì đến gần 40% diện tích đồng bằng sẽ bị ngập.
Lúc đó chúng ta kèm với cái việc mà thượng lưu phát triển thì sông Mekong phát triển.
Thì chúng ta cái việc mà xâm nhập mặn cũng như chua phèn ở cái đồng bằng sông Cửu Long sẽ bị tác động rất là lớn.
Ngoài ra, kịch bản biến đổi khí hậu và nước biển dâng cũng dự báo nguy cơ ngập tại một số đảo.
Cụ thể, các đảo có nguy cơ ngập cao nhất là cụm đảo Vân Đồn, Côn Đảo và Phú Quốc.
Nguy cơ ngập đối với những đảo thuộc quần đảo Trường Sa không lớn.
Cụm đảo Hoàng Sa có nguy cơ ngập lớn hơn, lớn nhất là tại cụm đảo Lưỡi Liềm và đảo Tri Tôn.
Đồng thời kịch bản cũng nêu ra được những cái mức độ tin cậy để khi người sử dụng biết là chúng ta nên sử dụng như thế nào.
Cũng đưa những cái khuyến cáo đối với cái vấn đề là mực nước biển dâng do các cái cực trị như là triều, như nước dâng do bão.
Cũng đưa ra các khuyến cáo về nâng hạ địa chất, đặc biệt là ở vùng đồng bằng sông Cửu Long và ven biển miền Trung.
Các khuyến cáo về sụt lún do khai thác nước ngầm.
Và điểm mới của kịch bản này là đưa ra những cái cực đoan khí hậu.
Thí dụ như số ngày nắng nóng, số đêm lạnh tăng giảm thế nào, gió mùa thay đổi như thế nào trong tương lai.
Và đặc biệt là xét đến bão và áp thấp nhiệt đới trong tương lai nó sẽ thay đổi như thế nào.
Có thể thấy báo bình thường.
Thì trong tương lai có thể sẽ không thay đổi.
Nhưng mà bão mạnh thì chắc chắn là thay đổi.
Điều cần chú ý nữa là kịch bản biến đổi khí hậu đưa ra có hai loại kịch bản.
Một kênh bán trung bình và một kênh bán cao.
Vẫn cứ khuyến cáo là những cái kịch bản trung bình ấy, thì nên được áp dụng cho các công trình mang tính không vĩnh cửu.
Còn cái kịch bản cao nên áp dụng cho những cái công trình, những cái chiến lược vĩnh cửu về tương lai, lâu dài trong tương lai.
Và khi sử dụng kịch bản ấy, thì không nhất thiết phải có những cái giải pháp cho cả một thế kỷ.
Mà nên phân kỳ để áp dụng cái kết quả này vào trong các công trình mình.
Lấy một thí dụ là ta muốn xây một con đê biển, không nhất thiết và áp dụng cái mực nước biển dâng là 1 mét ngay từ bây giờ.
Mà chúng ta phải dự tính đến thời điểm bao nhiêu thì chúng ta nâng dần nâng dần lên.
Như thế thì sẽ giảm được cái chi phí trong một lúc đầu tư một lúc. Dạ vâng.
Hiện nay thì chúng ta đã quyết định đưa vào 41 dự án trồng rừng ven biển, khôi phục rừng ngập mặn ven biển.
Đưa nghiên cứu xây dựng kè mềm thay vì kè cứng, đầu tư vì nó tiết kiệm hơn chống sạt lở và phục hồi các bãi bồi ven biển.
Thưa giáo sư thì và chúng ta cũng đã đưa ra những cái chương trình tăng trưởng xanh, cắt giảm khí nhà kính.
Theo ông thì như vậy đã đủ chưa để chúng ta có thể ứng phó với biến đổi khí hậu?
Trồng rừng ngập mặn ở ven biển và bảo vệ, phục hồi rừng ngập mặn.
Ở ven biển là một giải pháp rất đúng đắn để bảo vệ sự sạt lở, mất đất ở vùng ven biển.
Chúng ta biết là sông thì có thể bên lở bên bồi. Như vậy là đất thì nó cũng không mất, nó chỉ mất bên này nhưng mà được bên kia.
Còn nếu chúng ta mất ở bờ biển là Tổ quốc mất đất. Chính vì thế trồng rừng ngập mặn là cần thiết.
Nó bảo vệ chống xói lở, chống mất đất của hàng biển. Đồng thời rừng ngập mặn nó cũng có cái giải pháp là nó hấp thụ khí nhà kính.
Như vậy giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Tiếp theo cái giải pháp mà công trình mềm ấy, thì nó cũng hỗ trợ cho việc bảo vệ cái rừng ngập mặn.
Cũng có nhiều công trình chúng ta xây bằng công trình cứng, nó làm gây cho xấu cảnh tự nhiên của vùng ven biển.
Và đồng thời nó cũng có tác động đến rừng ngập mặn.
Nhưng nếu chúng ta dùng công trình mềm á thì vừa bảo vệ được rừng ngập mặn, vừa bảo vệ được cảnh quan thiên nhiên và giá thành nó cũng rẻ.
Và nó mềm dẻo hơn. Một khi ta đã lấn biển thì sau đấy cái công trình mềm ta.
Có thể lùi ra nữa mà tiếp tục lấn biển.
Đấy là điều rất là đúng đắn.
Nói về chiến lược tăng trưởng xanh.
Thì chúng ta biết Việt Nam chú trọng không chỉ là thích ứng biến đổi khí hậu.
Mà Việt Nam cũng giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Mục đích là để đáp ứng được các yêu cầu của thế giới về bảo vệ hệ thống khí hậu trái đất.
Và đồng thời đối với bản thân Việt Nam á, thì cũng tăng cái tính cạnh tranh của các hàng hóa của mình.
Đồng thời thay đổi cái công nghệ.
Của sản xuất.
Chúng ta đồng thời phải làm hai nhiệm vụ.
Đấy là thích ứng biến đổi khí hậu để bảo vệ mạng sống, tính mạng của người dân.
Đồng thời cũng giảm nhẹ phát thải nhà kính.
Và đã được xác định rất rõ trong chiến lược quốc gia về biến đổi khí hậu.
Thích ứng biến đổi khí hậu là chủ chốt trong giai đoạn đầu.
Và đến giai đoạn sau thì đưa giảm nhẹ vào, tích cực giảm nhẹ.
Và thích ứng biến đổi khí hậu thì thường rất khó.
Kêu gọi đầu tư từ các doanh nghiệp.
Cho nên thích ứng biến đổi khí hậu chủ yếu là vẫn được đầu tư công.
Còn giảm nhẹ phát thải khí nhà kính có thể đem một cái cơ hội kinh doanh cho các doanh nghiệp.
Cho tư nhân.
Chính vì thế nhà nước sẽ đưa những cái chính sách.
Để tạo điều kiện cho tư nhân giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Vậy thì với những cái diễn biến khó lường của biến đổi khí hậu trong thời gian tới.
Thì theo giáo sư, chúng ta cần phải có những cái giải pháp gì để có thể ứng phó với nó?
ở giải pháp thì chúng ta cần phải có những giải pháp gì để có thể ứng phó với nó
Rất nhiều.
Nhưng mà trước mắt theo tôi thì chúng ta đã có kịch bản biến đổi khí hậu.
Dựa vào kịch bản đấy để xây dựng các cái giải pháp, các kế hoạch hành động.
Ứng phó với biến đổi khí hậu trước mắt và trong tương lai.
Cái thứ hai nữa là ta nói biến đổi khí hậu.
Nhưng mà áp dụng nó vào thế nào?
Thì cần có sự lồng ghép hay là tích hợp vấn đề ứng phó biến đổi khí hậu.
Trong các kế hoạch phát triển từ địa phương đến trung ương.
Một cái nữa chúng ta biết biến đổi khí hậu.
Và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Có những điểm tương đồng với nhau.
Là cùng nhóm tính dễ bị tổn thương.
Cùng bảo vệ con người và tài sản.
Tuy nhiên, biến đổi khí hậu và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Cũng có cái khác nhau.
Biến đổi khí hậu thì xét đến cái tương lai dài.
Đến nửa thế kỷ đến một thế kỷ.
Còn giảm nhẹ rủi ro thiên tai ta xem.
Ta xét đến những cái điều gần nhất.
Ngày mai bão đến thì thế nào.
Như vậy ta phải kết hợp.
Hai cái này với nhau.
Một cái lâu dài, một cái trước mắt.
Và từ đó có thể kết hợp.
Thích ứng biến đổi khí hậu.
Và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Đưa vào những các kế hoạch.
Các chương trình của quốc gia.
Và của các địa phương. Dạ vâng.
Hy vọng rằng là với những cái dự báo.
Trong kịch bản biến đổi khí hậu thì.
Chúng ta sẽ có những cái giải pháp.
Phù hợp để có thể hạn chế tối đa.
Những cái tác hại của biến đổi khí hậu gây ra.
Ít nhất là chúng ta có thể thay đổi.
Chính cái kịch bản đó theo một cái chiều hướng tốt đẹp hơn.
Vâng, cảm ơn những thông tin.
Mà ông đã chia sẻ với chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, chương trình tiếp theo của chúng tôi.
Sẽ tiếp tục tìm hiểu những câu chuyện cụ thể hơn.
Về tăng cường khả năng chống chịu.
Cho các đô thị Việt Nam trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Mời quý vị cùng đón xem.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại